Dự án tăng tốc phát triển kinh tế xã hội và giảm nghèo đa chiều cho các dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Giai đoạn 2020-2025 đã được ký kết giữa Ủy ban Dân tộc và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc, Bộ Ngoại giao và Thương mại Australia.
Đây là dự án được kỳ vọng sẽ giảm 50% số xã đặc biệt khó khăn vào năm 2025 và cơ bản đưa số xã về không vào năm 2030.
Đây là dự án nhằm tư vấn chính sách và hỗ trợ kỹ thuật cho Ủy ban dân tộc và các tỉnh tham gia thực hiện.
Ở cấp quốc gia, dự án sẽ hỗ trợ tạo ra không gian đổi mới và hệ thống khuyến khích có trách nhiệm phải giải trình đối với việc đạt được các kết quả của chương trình.
Đây là sự chuyển đổi đáng kể so với hệ thống hỗ trợ hiện tại.
Đặc biệt là chuyển đổi số trong việc tổ chức triển khai thực hiện chương trình.
Từ việc cung cấp các dịch vụ, cung cấp thông tin hay là theo dõi giám sát thì đều áp dụng những cái hình thức quản lý mới và những phương pháp tiếp cận mới trong việc tổ chức triển khai thực hiện chương trình.
Trong thời gian tới chúng tôi cũng phải tiếp cận.
Tức là sẽ phải tăng cường hơn nữa việc phân cấp và trao quyền cho các địa phương trong tổ chức triển khai thực hiện.
Các địa phương có thể có những cách làm riêng của mình và phù hợp với cái đặc thù của mình.
Dự án này được sự hợp tác và hỗ trợ của chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc, Bộ Ngoại giao và Thương mại Australia cùng với các địa phương để huy động các bên liên quan tham gia vào quá trình học hỏi để chia sẻ kiến thức về các giải pháp sáng tạo.
Các điều kiện cần và đủ cho các mô hình thành công, cũng như trở ngại trong nhân rộng và thực thi các giải pháp sáng tạo.
Để tăng tốc giảm nghèo đa chiều và phát triển kinh tế xã hội.
Tôi tin tưởng mạnh mẽ rằng với tầm nhìn phát triển chung, chính phủ cam kết và thúc đẩy đổi mới, đồng bào dân tộc thiểu số với tinh thần sáng tạo sẽ biến chương trình mục tiêu quốc gia trở thành công cụ hữu hiệu thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trong các vùng và cộng đồng dân tộc thiểu số, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chúng tôi sẵn sàng hợp tác với Ủy ban Dân tộc, các bộ ngành và các tỉnh để hỗ trợ chính phủ Việt Nam.
Và đồng bào dân tộc thiểu số trong nỗ lực quan trọng này.
Chính phủ đã xác định tăng tốc giảm nghèo đa chiều và phát triển kinh tế xã hội ở các vùng dân tộc thiểu số và miền núi là một ưu tiên chính trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Dự án này sẽ góp phần tạo ra những bước đột phá trong việc tăng tốc phát triển kinh tế xã hội ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi trong 10 năm tới.